Với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 7.306 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 714.497 ca, trong đó có 482.083 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 17 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, bao gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn.
Có 4 tỉnh thành không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 14 ngày qua, bao gồm Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Con Tum.
Cao Bằng là tỉnh duy nhất kể từ đầu đại dịch đến nay chưa ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt này bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh 353 655 ca, Bình Dương 187 493 ca, Đồng Nai 42 362 ca, Long An 31 41 ca.
Tiền Giang 13 464 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22 tháng 9 là 11.919 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 487.262 ca.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.991 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.185 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC.
Thở máy không xâm lấn 164 ca, thở máy xâm lấn 773 ca, ECMO 32 ca. Thứ ba.
Số bệnh nhân tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 227 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 17.781 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới là 2,1.
Về tình hình xét nghiệm, trong 24 giờ qua đã thực hiện 175.593 xét nghiệm cho 431.636 lượt người.
Về số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã thực hiện được 17 211.798 mẫu cho 49 735.296 lượt người.
Về tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín, tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 35 sáu trăm.
Trong đó tiêm một mũi là hai mươi.
8 745 680 liều, tiêm mũi 2 là 6 930 160 liều.
Sáng ngày 23 tháng 9, Hà Nội không ghi nhận ca mắc covid mười chín mới.
Sáng ngày 23 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 18 h ngày 22 tháng 9 đến 6 h ngày 23 tháng 9, Hà Nội không ghi nhận ca mắc mới.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 3.950 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.599 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.351 ca.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại tp hcm.
Vừa đến thăm, làm việc tại Trung tâm Hồi sức tích cực bệnh nhân COVID-19 của Bệnh viện Bạch Mai tại tp hcm.
Bệnh viện giã chiến số 16 do Bệnh viện Hùng Vương phụ trách và trạm y tế lưu động tại phường 11, quận Phú Nhuận.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, hiện số bệnh nhân COVID-19 nặng.
Đã được kiểm soát, số ca tử vong có xu hướng đi xuống.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Giã chiến số 16 cho biết.
Hiện hai bệnh viện đang điều trị cho gần 1.200 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó tại trung tâm hồi sức tích cực của Bệnh viện Bạch Mai có 360 bệnh nhân nặng.
Tại bệnh viện giã chiến số 16 có hơn 800 bệnh nhân.
Chủ yếu là sản phụ mắc covid mười chín với khoảng 20 đến 30 sản phụ nhập viện một ngày.
Thời gian qua, bên cạnh lực lượng chủ chốt của Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Hùng Vương.
Tham gia điều trị, chăm sóc bệnh nhân và các hoạt động hậu cần cho trung tâm hồi sức tích cực covid mười chín.
Của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện giã chiến số 16.
Còn có đội ngũ thầy thuốc chi viện từ các bệnh viện và các địa phương.
Cùng đội ngũ tình nguyện viên và thành viên các tôn giáo.
Bệnh viện Bạch Mai còn tích cực triển khai các hoạt động đào tạo kỹ năng hồi sức cấp cứu.
Cho các bệnh viện tuyến quận, huyện của tp hcm.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Ngọc Sơn, Phó Giám đốc Trung tâm Hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai.
Cho biết công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín trong tuần qua đã có những tín hiệu khả quan.
Với số lượng bệnh nhân tử vong đã giảm. Ghi nhận tinh thần quyết tâm trụ vững.
đẩy lùi dịch bệnh của các thầy thuốc tuyến đầu, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn nhận định.
Tới thời điểm này, chúng ta đã bắt đầu thấy được ánh sáng nơi cuối đường hầm.
Khi số ca mắc giảm, số bệnh nhân nặng được kiểm soát và số ca tử vong có xu hướng đi xuống.
Để đạt được những kết quả này, ngoài sự nỗ lực của hệ thống chính trị thành phố.
Của ngành y tế nói chung thì sự nỗ lực của các thầy thuốc trong các trung tâm hồi sức tích cực.
Các bệnh viện giã chiến, bệnh viện điều trị ở tầng 2 là hết sức quan trọng.
Theo đó, thời điểm đầu của dịch bệnh, trung tâm hồi sức tích cực của Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện giã chiến số 16 nói riêng và các bệnh viện tuyến đầu nói chung khá ngổn ngang.
Thiếu thốn trang thiết bị, nhân lực.
Nhưng với nỗ lực vượt bậc của chính quyền tp hcm và Bộ Y tế.
Sự hỗ trợ của các doanh nghiệp, sự trợ giúp của các tổ chức từ thiện.
Các trung tâm hồi sức tích cực và các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Đã nhanh chóng đi vào hoạt động và đem lại hiệu quả tích cực.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cũng đánh giá cao con số 100 bệnh nhân xuất viện mỗi ngày.
Tại Bệnh viện Hùng Vương và bày tỏ mong muốn các thầy thuốc giữ sức khỏe, giữ vững tinh thần.
Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh, chúng ta đã làm tốt rồi thì làm tốt hơn nữa.
Để mang lại những hy vọng cho cuộc đời của các bệnh nhân.
Mang lại hy vọng cho những mầm sống của xã hội.
Và tiếp tục đạt thành công trong việc kiểm soát dịch bệnh tại tp hcm.
Mới đây, tại buổi làm việc với quận Bình Tân về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã trao đổi về Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xây dựng 11 chiến lược cho thời kỳ bình thường mới.
Trong đó có chiến lược về y tế, an sinh xã hội, sản xuất kinh doanh.
Bí thư Nguyễn Văn Nên đánh giá quận Bình Tân đã đạt được một số kết quả tích cực.
Trong chống dịch COVID-19, số ca nặng và tử vong đã giảm suốt một thời gian dài.
Ông đề nghị Bình Tân cố gắng giữ thành quả và kéo giảm số ca tăng nặng.
Ca tử vong xuống thấp nhất. Trong đó làm tốt nhất trụ cột thu dung.
Phân loại, hướng dẫn, phát thuốc, điều trị, chăm sóc và tư vấn cho người nhiễm covid mười chín f.
Bí thư Nên cho biết, thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng 11 chiến lược cho thời kỳ bình thường mới.
Trong đó chiến lược về y tế, an sinh xã hội, sản xuất kinh doanh.
Vào chiều ngày 22 tháng 9, thành phố đã nghe góp ý kiến về chiến lược y tế.
Ví việc thành phố đang chạy nước rút kiểm soát dịch covid mười chín để mở cửa như quá trình nỗ lực.
Đưa thuyền cập bến sau thời gian dài giữa biển khơi, ông nên đề nghị quận Bình.
Dân cùng quyết tâm nỗ lực để cùng thành phố đưa thuyền vào bến bờ.
Và ngay cả khi đã vào bờ cũng không được chủ quan, lơ là.
Vì nếu vậy, khi sóng thần ập đến sẽ rất nguy hiểm.
Người đứng đầu thành ủy thành phố lưu ý quận Bình Tân tuyên truyền cho người dân.
Chuẩn bị tâm thế sống trong điều kiện môi trường luôn có dịch.
Người dân phải đề phòng, chấp hành 5K, tự nghiên cứu, chuẩn bị tinh thần.
Kiến thức, kỹ năng ứng phó với dịch, thích ứng với tình hình mới.
Ngoài chiến lược chung của thành phố, Bí thư nên đề nghị Bình Tân xây dựng.
Các chiến lược riêng của quận, trong đó có chiến lược y tế.
Trụ cột chính giúp mở cửa an toàn. Phải củng cố toàn bộ hệ thống y tế.
Bao gồm y tế công cộng, y tế lưu động, y tế gia đình, y tế tư nhân.
Ông nên gợi ý quận phát huy hệ thống y tế, kể cả nhà thuốc tây trên địa bàn.
Cũng cần biết cấp thuốc, hướng dẫn uống thuốc cho người nhiễm.
Hệ thống bác sĩ, kể cả bác sĩ về hưu, tư nhân phải có cơ chế.
Để họ tham gia vào bảo vệ sức khỏe của người dân.
Về an sinh, người đứng đầu thành ủy thành phố cho rằng quận huyện cần phải tuyên truyền.
Để người dân hiểu nguồn lực của thành phố có hạn.
Do vậy, những gia đình còn chống chịu được, nhường cơm xẻ áo.
Với những người thực sự khó khăn, cùng cực.
Muốn vậy phải lập danh sách để tập thể xét duyệt công bằng, công khai, minh bạch.
Mục tiêu không để người dân bần cùng, khó khăn quá.
Bí thư quận ủy quận Bình Tân Lê Văn Thinh cho biết.
Trong tháng 9, quận đang cân nhắc từng bước tạo điều kiện hỗ trợ.
Hướng dẫn cho mở cửa một số cửa hàng tiện ích và điểm sản xuất lương thực.
Thực phẩm đủ điều kiện để phục vụ người dân.
2 ngày qua, một số trang thông tin, mạng xã hội chia sẻ thông tin về một trường hợp.
Người dân tại xóm 6, xã Bảo Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Không được tiêm vaccine do chưa hoàn thành nghĩa vụ đóng thuế sử dụng đất phi nông nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã lên tiếng về vụ việc.
Ông Phan Văn Tuyên, Chủ tịch UBND huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An khẳng định.
Xã Bảo Thành, huyện Yên Thành tiêm cho 600 hộ tiểu thương buôn bán kinh doanh trên địa bàn.
Do số lượng vaccine phân bổ còn hạn chế, xã Bảo Thành có ý định lồng thêm vào quy định ưu tiên.
Cho người đã hoàn thành các nghĩa vụ với nhà nước về phí, thuế.
sẽ tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
Nhưng khi chúng tôi nhận được thông tin đã tuyết khỏi ngay.
Không có một quy định nào như vậy.
Trường hợp phản ánh của một người dân tại xã Bảo Thành, tôi đã chỉ đạo bí thư đảng ủy.
Cũng như Chủ tịch UBND xã Bảo Thành phải chấn chỉnh ngay lập tức.
Vì nếu xã làm thế là sai, dễ gây hiểu lầm.
Ông Tuyên cho hay.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 9, tại điểm tiêm trạm y tế xã Bảo Thành, huyện Yên Thành.
Tiểu thương Vũ Thị Lý sinh năm 1970 ở xóm 6 xã Bảo Thành.
Được hẹn tới tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tuy nhiên, hơn 14 giờ ngày 20 tháng 9, bà Lý tới trạm y tế xã Bảo Thành xếp hàng đợi tới lượt tiêm.
Có nghe Chủ tịch UBND xã Bảo Thành là ông Nguyễn Hữu Trung chỉ đạo miệng.
Gia đình nào chưa nộp tiền thuế sử dụng đất phi nông nghiệp không được tiêm đợt này.
Nên bà Lý bỏ về.
Sau đó phía trạm y tế có gọi lại bảo bà Lý quay trở lại tiêm.
Nhưng bà Lý không đồng ý và không trở lại tiêm phòng nữa.
Được biết, đợt này Nghệ An đang thực hiện tiêm vaccine AstraZeneca phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng theo nghị quyết số 21 nqcp của chính phủ.
Và quyết định 3355 QĐ-BIT 2021 của Bộ Y tế.
Đây là đợt tiêm thứ 14 của tỉnh này.
Đợt tiêm này diễn ra tại tất cả 21 huyện, thành thị trong tỉnh.
Với 513 điểm tiêm được bố trí về tận trạm y tế xã phường, thị trấn.
Tới thời điểm này, Nghệ An đã thực hiện tiêm trên 300.000 liều vaccine cho người dân.
Với các loại vaccine là AstraZeneca, Moderna và Pfizer.
Số người được tiêm ít nhất một mũi là trên 240 người.
Trong đó số người tiêm đủ hai mũi là trên 70 người.
Vừa qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương.
Đã tổ chức họp trực tuyến với 9 huyện thị, thành phố và 91 xã, phường thị trấn.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Nguyễn Văn Lợi đề nghị cả hệ thống chính trị.
Quyết tâm đến 30 tháng 9 đưa tỉnh trở về trạng thái bình thường mới, công bố vùng xanh toàn tỉnh.
Phát biểu tại cuộc họp, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương Nguyễn Văn Lợi.
Yêu cầu các địa phương tập trung thực hiện xét nghiệm trong 5 ngày tới.
Từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 9 phải bóc tách hết f trong cộng đồng.
Không để tình trạng F xuất hiện rải rác.
Ông Lợi đề nghị cả hệ thống chính trị tỉnh phải quyết tâm cả về ý chí và hành động.
Để đạt mục tiêu đến ngày 30 tháng 9 đưa Bình Dương trở về trạng thái bình thường mới.
Công bố vùng xanh toàn tỉnh.
Đặc biệt, Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương yêu cầu các địa phương phải thực hiện phong tỏa hẹp.
Ở những điểm đỏ, vùng đỏ.
Khi có điều kiện phong tỏa hẹp thì mở rộng vùng xanh an toàn.
Không để tình trạng chặt ngoài lỏng trong.
Tiếp tục phân loại tình trạng F nếu nhẹ thì ở nhà, nặng thì chuyển đi.
Y tế cơ sở là lực lượng then chốt quản lý f.
Nơi nào chưa thực hiện trạm y tế lưu động thì phải tiến hành triển khai ngay.
Tùy từng địa phương để có cách làm sáng tạo, huy động lực lượng y tế tư nhân.
Cùng với trạm y tế lưu động, khu cụm công nghiệp tổ chức phòng khám ngay.
Trong lòng khu dân cư, doanh nghiệp.
Ông Lợi cũng đề nghị trong thời gian tới, các ngành, các cấp tiếp tục hỗ trợ.
Cho người dân thực sự khó khăn, duy trì tổng đài 1022 để tiếp nhận thông tin phản ánh.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát, xử phạt người ra đường không đúng quy định.
Không thực hiện 5K, người vào Bình Dương từ các tỉnh thành khác.
Phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương nhấn mạnh, để công tác điều trị đạt kết quả.
Giảm tỷ lệ tử vong thì tất cả các tầng phải trang bị đầy đủ thuốc, oxy.
Và tổ chức lại lực lượng y tế tại chỗ.
Trong đó cần chú trọng đến 4 nguồn nhân lực để tổ chức lại ngành y tế.
Bao gồm nguồn công lập, tư nhân, về hưu và tình nguyện viên.
Quyết tâm đến ngày 30 tháng 9 sẽ không còn khu cách ly.
Mà tổ chức lại thành khu điều trị.
Tính từ đợt dịch thứ tư, Bình Dương ghi nhận 183.214 ca mắc covid mười chín.
Với 1.724 bệnh nhân tử vong.
Toàn tỉnh có 5 560 f và 6 799 f 1 đang cách ly tại nhà.
Tính đến ngày 21 tháng 9, Bình Dương đã tiêm 1.986.249 liều vaccine phòng covid mười chín.
Gồm 1.920.551 mũi một và 65.698 mũi hai.
Bình Dương đang tiếp tục triển khai chiến dịch xét nghiệm diện rộng.
Tại các khu vực vùng đỏ và triển khai tiêm vaccine các đợt tiếp theo.
Mới đây, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an Tp Hcm.
Vừa ký công văn số 3720 về việc thực hiện phương án giải quyết lưu thông.
Theo công văn số 3086 của Ủy ban nhân dân thành phố ngày 16 tháng 9.
Trong đó, Công an tp Hcm đề xuất thời gian lưu thông ra đường cho cán bộ, công chức.
Là từ 6 h 30 đến 8 giờ và từ 16 h 30 đến 18 giờ.
Theo đó, nhằm hạn chế thủ tục cấp đổi giấy đi đường và việc lạm dụng giấy đi đường.
Được cấp để lưu thông không đúng mục đích.
Công an thành phố đề xuất giải quyết cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Gọi chung là cán bộ công chức thuộc các cơ quan đảng, chính quyền, mặt trận tổ quốc.
Và các đoàn thể được phép lưu thông đến trụ sở làm việc với một số điều kiện.
Trong đó thời gian lưu thông sáng từ 6 h 30 đến 8 h, chiều từ 16 h 30 đến 18 h.
Tuyến đường lưu thông là từ nơi ở đến nơi làm việc.
Trường hợp lưu thông thực hiện nhiệm vụ ngoài khung giờ và tuyến đường vẫn sử dụng giấy đi đường đã cấp.
Trường hợp đổi ca bị nhiễm covid mười chín thì đổi giấy.
Trường hợp đặc biệt do yêu cầu công việc cần lưu thông.
Thì công an thành phố xem xét cấp bổ sung giấy đi đường và xem xét giải quyết từng đơn vị.
Công an thành phố đề nghị các đơn vị gửi danh sách cán bộ, công chức đăng ký làm việc tại trụ sở.
Về sở nội vụ tập hợp và gửi về công an thành phố để cập nhật danh sách quản lý.
Về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời thực hiện khai báo y tế phần mềm của Bộ Công an ở nhà trước khi lưu thông.
Công an thành phố sẽ thực hiện kiểm tra thẻ ngành, thẻ nhân viên và lịch công tác.
Hoặc đối chiếu với danh sách làm việc đã được cung cấp, cập nhật phần mềm.
Công an thành phố cũng yêu cầu đối với cán bộ công chức khi đi ra đường.
Phải được tiêm vaccine hai mũi, gia đình không thuộc vùng phong tỏa cách ly.
Trước đó, vào ngày 16 tháng 9, Ubnd tp Hcm đã có công văn số 3089.
Về thay đổi phương thức làm việc của cơ quan, đơn vị nhà nước.
Phù hợp với các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Trong đó, Ubnd tp giao công an thành phố cấp giấy đi đường hoặc mã QR code.
Cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động theo danh sách đề nghị của cơ quan, đơn vị.
Theo thông tin từ lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cầu Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, lực lượng chức năng vừa phát hiện.
Xử lý một trường hợp là nhân viên y tế vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh.
Một y sĩ của phòng khám tư nhân ở Bình Dương sửa giấy xét nghiệm COVID-19.
Nhằm đi qua tp hcm để lấy vật tư thì bị phát hiện xử lý.
Theo đó, vào khoảng 12 h ngày 22 tháng 9, anh Nguyễn Công Hải sinh năm 1981.
Quê ở Hà Tĩnh, ngụ tại huyện Củ Chi, tp Hcm, là y sĩ của phòng khám đa khoa Hồng Phúc, Sài Gòn.
Ở thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, điều khiển xe máy trên đường Huỳnh Văn Củ.
Theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín cầu Phú Cường, anh Hải trình thẻ nhân viên.
Của phòng khám, giấy đi đường cùng với giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Tuy nhiên, khi kiểm tra giấy xét nghiệm thì lực lượng chức năng phát hiện.
Thời gian trong giấy đã bị chỉnh sửa.
Làm việc với cơ quan chức năng, anh Hải khai nhận mình là y sĩ của phòng khám đa khoa Hồng Phúc Sài Gòn.
Đang đi đến bệnh viện Xuyên Á, huyện Củ Chi, tp hcm để lấy vật tư cho phòng khám.
Do lãnh đạo phòng khám đi vắng, không ai làm xét nghiệm nên anh Hải chỉnh sửa giấy xét nghiệm.
Vào ngày 16 tháng 9 thành ngày 19 tháng 9 để được cho qua chốt.
Lực lượng chức năng sau đó lập biên bản vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh đối với anh Hải.
Đồng thời bàn giao cho đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thủ Dầu Một tiếp tục điều tra, xử lý.
Thưa quý vị, Công an huyện Hòa Vang, Đà Nẵng mời làm việc đối với TVM, 24 tuổi.
Chú xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng, chủ tài khoản Facebook Minh Đầu Bạc.
Về hành vi xúc phạm lực lượng chống dịch.
Trước đó vào ngày 21 tháng 9, M dùng tài khoản Facebook Minh Đầu Bạc đăng tải clip.
Chửi bới thô tục, xúc phạm hình ảnh cán bộ công an và lực lượng phòng chống dịch covid mười chín ở Đà Nẵng.
Trong clip mà đội mũ lưỡi chai, đeo khẩu trang, liên tục chửi bới lực lượng làm nhiệm vụ chống dịch.
Với những lời lẽ thô tục, vô văn hóa.
Đáng nói trong clip, M còn thách thức lực lượng công an đến nhà bắt mình khi đang ngồi nhậu.
Clip mà đăng tải khiến cộng đồng mạng bức xúc, nhiều ý kiến đề nghị lực lượng chức năng.
Nhanh chóng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Qua xác minh, công an huyện Hòa Vang triệu tập M làm việc và lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Theo điểm A khoảng 3 điều 99 của Nghị định 15 2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính, viễn thông, tần số vô tuyến điện.
Công nghệ thông tin và giao dịch điện tử với mức phạt 12,5 triệu đồng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe.
Và Đời Sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.